Sáng nay ngày 8 tháng 6, tại khu vực quảng trường Ba Đình, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Kỵ binh thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an.
Tổ chức diễu binh ra mắt chính thức trước sự chứng kiến của các đại biểu Quốc hội đang tham dự kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Trong 5 tháng qua, Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh đã chủ động phối hợp với chuyên gia trong công tác thuần dưỡng, huấn luyện ngựa.
Đến nay đã thuần hóa hơn 60 con ngựa.
Cán bộ chiến sĩ đã nắm chắc các kỹ thuật cơ bản, thực hành công tác thuần hóa ngựa, các kỹ năng nâng cao.
Đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh đang xây dựng quy trình thuần hóa, huấn luyện ngựa nghiệp vụ.
Phù hợp với chức năng nhiệm vụ sử dụng ngựa phục vụ đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Tham gia công tác tìm kiếm cứu hộ, phòng chống và khắc phục các thảm họa thiên tai.
Phát biểu tại buổi diễu hành, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh.
Cần làm tốt công tác rèn quân, đoàn kết, xây dựng lực lượng có kỷ cương, kỷ luật, trình độ huấn luyện.
Sử dụng ngựa có sức chiến đấu cao ở bất kỳ địa bàn tác chiến nào, phối hợp với các lực lượng khác.
Thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ công tác, đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại trong tình hình mới.